Việc bà con nông dân chủ động trong sản xuất nông nghiệp là rất cần thiết.
Tuy nhiên, các cơ quan chuyên môn cũng cần vào cuộc quan tâm, khuyến cáo bà con nông dân biết cách chăm sóc, bảo vệ thực vật.
Bởi đây chính là điều kiện để các cây trồng phát triển, đem lại hiệu quả kinh tế.
Từ đó sẽ giúp bà con ổn định đời sống.
Những ngày này tại các làng nghề làm hương truyền thống ở xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đang tất bật chuẩn bị nguồn hàng.
Để cung ứng phục vụ Tết.
Từ nhiều tháng nay, gia đình anh Đàm Đức Lợi ở thôn Đông Thôn, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Đã tất bật chuẩn bị nguồn hàng cung ứng ra thị trường ngày Tết.
Với lượng nhân công thường xuyên là 30 người, 20 đầu máy bán hương, cơ sở sản xuất của anh cho ra 500.000 nén một ngày.
Trung bình một năm trừ chi phí, gia đình anh thu lãi gần 300 triệu đồng.
Về cái dịp Tết này thì là cái thị trường hương của chúng tôi là rất chi là tích cực. Về.
Mặt khách hàng thì cũng rất là đông trong dịp Tết này.
Trong cái lượng Tết này thì gần như là chúng tôi làm rất chi là nhiều công nhân.
Với cái ưu thế của cái xã Phú Tuấn thì cái làng nghề thì là chúng tôi làm rất chi là đông người làm và cũng rất chi là tiêu thụ cũng rất chi là đông.
Còn cái thị trường về phần Tết này thì là cơ sở chúng tôi là sản xuất là gấp 5, gấp 10 lần.
xã quốc tuấn hiện có gần một trăm linh hộ lãnh
Trăm hộ làm hương ở ba làng nghề truyền thống nằm ở các thôn An Xá, Đông Thôn, Trực Trì.
Do người dân làm hương chủ yếu từ thảo mộc, thuốc bắc nên hương có vị thơm nhẹ, ít gây độc hại nên rất được ưa chuộng.
Thị trường đi được khắp toàn quốc.
Trung bình mỗi hộ làm hương cho thu nhập gần 100 triệu đồng một năm.
Quốc Tuấn thì có 3 trên 4 làng được công nhận làng nghề làm hương.
Sản xuất hương này thì nó phát triển kinh tế, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và cũng tạo công ăn việc làm cho các hộ.
Và cho nhân dân trong khu vực đó.
Thì cũng tạo được nên một bước phát triển mới.
Và hai nữa là Quốc Tuấn ngày xưa thì các làng nghề ngày xưa ấy, thì khi triển khai thực hiện là làm mang tính thủ công nhỏ lẻ.
Ngày nay thì đã triển khai được là tổ chức là làm bằng máy móc thay cho cái lao động phổ thông.
Thực ra là nguyên liệu làm hương thì cơ bản là nó cũng không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe
Cơ bản nhất là người ta làm toàn bằng dược liệu thôi.
Chứ không có hóa chất này.
Cơ bản an toàn dược liệu.
Cho nên là khi sử dụng hương là cũng yên tâm là không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Xã Quốc Tuấn xác định làm hương là một nghề thế mạnh của địa phương.
Trong thời gian tới, xã sẽ quan tâm hơn đến việc quy hoạch sản xuất hương thành các vùng tập trung.
Mở các lớp chuyển giao khoa học kỹ thuật để nghề truyền thống được phát triển và mang lại hiệu quả kinh tế cao hơn nữa cho người dân.
Vĩnh Liêm thuộc thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định là một trong những làng hoa nổi tiếng.
Và được nhiều khách hàng không chỉ tại Bình Định mà còn ở nhiều tỉnh thành khác ưa chuộng.
Gần một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, nhưng từ nhiều ngày nay, làng Cúc Vĩnh Liêm đã tất bật vào vụ Tết.
Đây là thời điểm quyết thắng của vụ cúc Tết tại làng Cúc Vĩnh Liêm thuộc phường Bình Định, thị xã An Nhơn.
Các nhà vườn đang tất bật trên những cánh đồng, tỉ mẩn chăm sóc từng chậu hoa với hy vọng vụ hoa xuân rực rỡ.

nét mới trong việc trồng hoa cúc năm nay ở làng hoa vĩnh liêm là người dân đã ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất

Dùng đèn điện chiếu sáng vào ban đêm để kích thích sự sinh trưởng.
Triển của hoa. Để đáp ứng nhu cầu.
Của người chơi hoa, hầu hết người trồng cúc.
Ở Vĩnh Liêm đã tìm hiểu kỹ thuật trồng.
Và du nhập các giống cúc mới.
Như giống cúc đại đoá Hà Nội.
Cúc pha lê, cúc mâm xôi của Đà Lạt.
Về trồng để cung cấp hoa vào dịp Tết Nguyên đán.
Nghề trồng hoa cúc hàng năm.
Mang lại doanh thu cao cho người dân địa phương.
Bên cạnh đó, đây còn là nghề truyền thống.
Góp phần giải quyết việc làm thường xuyên.
Cho hàng trăm lao động tại chỗ.
Với nhiều công việc khác nhau.
Người trồng cúc làng Vĩnh Liêm.
Đang từng ngày từng giờ bám vườn.
Để nâng cành, đỡ nhánh.
Cho hoa, hy vọng một mùa hoa Tết bội thu.
Chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm mà các doanh nghiệp.
Phải hoàn thành kế hoạch sản xuất.
Kinh doanh của năm nên tốc độ hoạt động.
Được đẩy nhanh.
Chưa kể giáp Tết, sức tiêu thụ dịch vụ.
Và hàng hóa gia tăng. Điều này khiến.
Doanh nghiệp cần thêm một lượng nhân lực.
Phục vụ hoạt động.
Thế nhưng nguồn lao động thời vụ.
Hiện vẫn đang khá khan hiếm.
Cần tuyển nhân viên kỹ thuật.
Cần tuyển lao động phổ thông, nhân viên giao hàng.
Nhân viên phục vụ bếp.
Mặc dù tính chất công việc đơn giản.
Mức lương khá, nhưng tình trạng doanh nghiệp.
Không tuyển được lao động vẫn diễn ra phổ biến dịp.
Một người vào để phỏng vấn thôi. Thế thì mình cảm thấy là lượng người hôm nay là rất là vắng lao động đến tuyển.
thống kê trong năm hai nghìn mười bảy
Năm 2017, sàn giao dịch việc làm Hà Nội.
Có khoảng 50.000 chỉ tiêu tuyển dụng.
Về trung cấp kỹ thuật, lao động phổ thông.
Đặc biệt theo khảo sát.
Gần 3.000 sinh viên cho thấy.
Chín có nhu cầu tìm việc làm.
Vào thời điểm cận Tết.
Trong khi 72% các doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng nguồn nhân lực này. Các doanh nghiệp.
Thường là có cái nhu cầu cao trong cái việc là tuyển dụng lao động, đặc biệt là cái đối tượng là các bạn sinh viên vào dịp cuối năm này, trong cái việc là làm thêm, làm việc bán thời gian trong một cái thời gian ngắn ấy, là rất lớn.
Mặc dù cả cung và cầu.
Của thị trường lao động.
Thời vụ dịp cuối năm đều tăng.
Song vì nhiều lý do.
Mà cả hai bên đều chưa tìm được nhau.
Thiếu dự báo về những ngành nghề thiếu hụt.
Nên năm nào cũng vậy.
Tình trạng doanh nghiệp khan hiếm nhân lực.
Cục bộ luôn xảy ra.
Do đó, theo các chuyên gia.
Doanh nghiệp nên tự chủ động xây dựng kế hoạch từ sớm.
Để tránh rơi vào tình trạng bị động.
Dự báo tình trạng này có thể được cải thiện.
Sau dịp Tết Nguyên đán.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Giáo dục cảm xúc cho trẻ em bằng bài học quá khứ.
Chung quanh đề án đổi mới chương trình và sách giáo khoa.
Vừa qua tại nhà xuất bản Phụ Nữ.
Đã diễn ra hội thảo về giáo dục cảm xúc.
Với chủ đề Dạy con từ quá khứ.
Với diễn giả là tiến sĩ Bùi Trân Phượng.
120 phụ nữ có sự.
Ảnh hưởng nhất Việt Nam.
Do tạp chí Forbes Việt Nam bình chọn.
Trong lĩnh vực giáo dục.
Cùng sự quan tâm tham dự của đông đảo các phụ huynh.
Đang nuôi dạy con em thuộc nhiều nhóm tuổi.
Các nghiên cứu gần đây đã đưa ra.
Các kết quả liên quan đến việc.
Trẻ em ngày nay có tính cá nhân nhiều hơn.
Và ít đồng cảm hơn so với trẻ em.
Của thập kỷ trước.
Những hành vi tử tế của trẻ cũng ít đi.
Vậy đâu là những điểm khác biệt?
Trong cách giáo dục trẻ của thập kỷ trước.
Và ngày nay để mang đến.
Những kết quả này.
Ngoài ra, quỹ thời gian hạn hẹp.
Là một trong những lý do mà chúng ta thường đưa ra.
Để lý giải cho việc vì sao không thể.
Giáo dục trẻ theo những phương pháp.
Cùng học, cùng làm, cùng chơi với trẻ.
Nhưng câu hỏi đặt ra là.
Liệu chúng ta đã sử dụng tốt?
Và đã thực sự quan tâm đến trẻ.
Từ những bài học nhỏ nhất, thường ngày nhất chưa?
Đó là những câu hỏi được đưa ra.
Để cùng thảo luận, trả lời.
Và đưa ra các giải pháp trong hội thảo.
Ngày hôm nay chúng ta dạy con.
Vững trên những cái hiểu biết.
Và tâm tư tình cảm xúc của mình.
Từ quá khứ gần.
Cũng như quá khứ xa của mình.
Quá khứ gần là ngày hôm qua.
Tuần trước, tháng trước.
Xa hơn chút nữa là cái tuổi thơ của bản thân mình.
Và xa hơn nữa.
Là cả cái lịch sử của dân tộc mình.
Dù mình ý thức điều đó hay không ý thức điều đó.
Thì thực tế ai cũng đang dạy con.
Từ quá khứ hết.
Nhưng mà nếu mình ý thức được.
Thì mình sẽ hiểu rõ rằng trong quá khứ đó.
Mình cần gạn đục khơi trong.
Tức là có cái gì trong quá khứ.
Mà là những cái kinh nghiệm tốt đẹp.
Những điều nó vẫn còn phù hợp với thực tế ngày hôm nay.
Thì mình nâng niu bảo tồn nó, phát huy nó.
Và cái gì mình thấy nó đã lạc hậu lỗi thời.
Hoàn toàn không còn phù hợp nữa.
Thì mình cũng thoát khỏi những cái ám ảnh quá khứ ấy đi.
Để mà mình giúp cho con mình phát triển.
Một cách lành mạnh và tốt hơn.
Hội thảo giáo dục cảm xúc.
Dạy con từ quá khứ.
Là một trong những hoạt động.
Nằm trong khuôn khổ dự án cùng.
Giáo viên thay đổi.
Đang trong giai đoạn thí điểm.
Tại một số trường trong cả nước.
Cho đến thời điểm này.
Marie Curie là trường đầu tiên ở Hà Nội.
Nhận lời tham gia dự án này.
Vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã chính thức họp báo công bố dự thảo.
Chương trình môn học mới từ cấp tiểu học.
Đến trung học phổ thông.
Theo đó, việc đổi mới chương trình giáo dục.
Dự kiến sẽ được ban hành từ tháng 4 năm 2015.
Sự thay đổi này có thể sẽ thay đổi.
Cả quan niệm về ngành giáo dục.
Tại Việt Nam tồn tại trong nhiều năm qua.
Chúng tôi đã thực hiện khảo sát ý kiến.
Của nhiều bậc phụ huynh.
Cũng như chính đại diện ban soạn thảo.
Chương trình giáo dục phổ thông mới.
Những tiết học theo kiểu.
Giảng dạy truyền thụ kiến thức như thế này.
Trong thời gian tới sẽ không còn nhiều nữa.
Thay vào đó sẽ là các tiết học.
Thiên về kỹ năng thực hành.
Thậm chí học sinh có thể lựa chọn môn học.
Theo sở nguyện và khả năng của bản thân mình.
Đó là một trong những thay đổi.
Mang tính căn bản trong đề án đổi mới.
Chương trình giáo dục phổ thông.
Mà sẽ được thực hiện ngay từ năm học hai nghìn hai mươi.
Lượng kiến thức cũng như cái phương pháp học nó không khiến các cháu nó được học nhiều kỹ năng sống, làm sao rút gọn được cái chương trình học.
Cho đổi mới cái phương pháp để cho các cháu được giao tiếp nhiều hơn và được rèn luyện cái kỹ năng sống nhiều hơn. Tốt nhất là giảm tải cái lượng kiến thức đi cho các con, và cái để mà đổi mới để nâng cao cái chất lượng ấy thì là nên đưa những cái bài học có nội dung về phương pháp.
Đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Là kết quả được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tiến hành nghiên cứu gần 10 năm nay.
Sẽ thay đổi căn bản trong quan niệm giáo dục.
Với mục tiêu phát triển năng lực cá nhân.
Đóng góp vào xây dựng đào tạo.
Con người trong bối cảnh mới.
Chúng tôi biên soạn.
Chương trình này là một cái chương trình.
Phát triển toàn diện phẩm chất.
Và năng lực cho học sinh.
Thì đấy là cái điểm.
Mà nó khác với cái chương trình hiện hành.
Cái điểm thứ hai.
Cũng rất là khác.
Là chúng ta biết rằng là.
Là sự kết hợp giữa những cái tố chất.
Sẵn có với.
Quá trình rèn luyện.
Học tập của người học. Cho nên là.
Chương trình này mang cái tính phân hóa.
Để khơi dậy tiềm năng của học sinh.
Và phát triển những cái tiềm năng ấy.
Tuy nhiên, bên cạnh những hứng khởi.
Của đề án đổi mới chương trình giáo dục mới.
Thì việc đổi mới giáo dục.
Cũng đi liền với sự đồng bộ.
Về thi cử.
Theo ý kiến chỉ đạo.
Của Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ.
Nói về cái phương án.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học.
Thì giữ ổn định từ nay đến năm hai nghìn.
Thế còn khi cái chương trình.
Giáo dục mới này.
Đã triển khai đến cấp trung học phổ thông.
Thì lúc ấy chúng ta sẽ phải thay đổi.
Cái cách đánh giá.
Để mà có.
Một cái căn cứ.
Thật là chắc chắn.
Sau đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Sẽ là những yêu cầu tất yếu.
Trong thay đổi chương trình giáo dục.
Các cấp học khác như mầm non.
Đại học, đào tạo ngành sư phạm.
Đây cũng là xu thế tất yếu của giáo dục.
Trong đòi hỏi phát triển thịnh vượng.
Của đất nước.
Những năm qua, mặc dù nhà nước.
Cùng các cấp chính quyền của tỉnh Lai Châu.
Đã đầu tư xây mới nhiều trường học.
Tuy nhiên, một số trường ở vùng sâu.
Vùng xa vẫn chưa được đầu tư xây.
Dựng kiên cố, cơ sở vật chất.
Vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu giảng dạy học tập.
Phòng học, sân chơi, nhà công vụ.
Còn tạm bợ, ảnh hưởng không nhỏ.
Đến điều kiện học tập của học sinh.
Ghi nhận của phóng viên tại trường tiểu học.
Của xã đặc biệt khó khăn Tá Bạ.
Huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Đây là trường phổ thông dân tộc bán chú.
Tiểu học Tá Bạ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Nhìn vào cơ sở vật chất này.
Chúng ta cứ ngỡ như đây là ngôi trường.
Của những năm thập niên 90.
Tất cả các phòng học kiên cố nhất.
Cũng chỉ được thưng ván đã mọt úa theo thời gian.
Thậm chí có phòng chỉ được vây bạt.
Lập tôn chắp vá bằng nhiều màu khác nhau.
Tuy nhiên vượt lên trên hết.
Các thầy cô giáo nơi đây vẫn miệt mài.
Vì cái chữ cho con em đồng bào La Hủ.
Nơi miền biên cương đầy khó khăn này.
Các thầy cô giáo.
Ở trong đơn vị trường là cố gắng khắc phục.
Cái vấn đề.
Ở trong đơn vị trường bằng cách là.
Huy động, chia sẻ.
Để đóng góp tinh thần.
Cũng như là vật chất.
Để ủng hộ đơn vị trường.
Như là trang bị.
Một số thiết bị.
Ở trong đơn vị trường.
Rồi là trang bị các trò chơi.
Các đồ dùng, ghế đá.
Rồi các cái chòi thư viện.
Để các em học sinh.
Tổ chức tốt hơn.
Các hoạt động khác.
Mặc dù cơ sở vật chất còn thiếu thốn đủ bề.
Nhưng nhà trường vẫn vượt lên.
Trên khó khăn.
Nuôi các em ăn bán chú.
Đến trường ở bán trú.
Các em được ăn uống đầy đủ.
Được thầy cô giáo dạy kỹ năng sống.
Giúp các em tự tin.
Chủ động tham gia vào các hoạt động lao động bổ ích.
Như cùng nhau tham gia trồng rau.
Tăng gia sản xuất, cải thiện bữa ăn.
Nhờ vậy mà các em luôn yêu trường, yêu lớp.
Phấn đấu vươn lên trong học tập.
Em đến trường.
Các thầy cô chẳng sợ.
Em rất là tốt.
Được ăn no.
Và vui chơi với bạn bè.
Điều mong ước của các thầy và trò.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Tá Bạ.
Là những nhà hảo tâm sẽ chia sẻ.
Giúp các em có những tấm áo ấm.
Và chăn màn cũ để các em không phải chịu.
Cảnh rét mướt trong mùa đông.
Và sớm đầu tư xây dựng mới nhà trường.
Rất mong chính quyền địa phương.
Các cấp trên.
Rồi là các nhà hảo tâm.
Quan tâm đầu tư cho chúng tôi.
Cơ sở vật chất trường lớp học.
Và hệ thống.
Nhà ở bán trú.
Nhà công vụ.
Tường bao sân cổng.
Tường rào các công trình phụ.
Hỗ trợ cho cái công tác nuôi dưỡng bán trú.
Ngôi trường kiên cố với đầy đủ lớp học.
Nhà bán chú, nhà công vụ.
Hay chỉ là sân chơi nhỏ.
Đang là nhu cầu cấp thiết của thầy và trò.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Tá Bạ.
Những thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Về trường, lớp học của nhà trường.
Rất cần các cấp, các ngành.
Sớm có giải pháp tháo gỡ để góp phần.
Cải thiện điều kiện học tập cho học sinh.
Nâng cao chất lượng giáo dục tại địa phương.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé